Thành phố Hà Nội, chủ đầu tư, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, đơn vị được đặt hàng, công ty cổ phần định giá và dịch vụ tài chính Việt Nam.
Đơn vị tư vấn, thẩm định giá và một số đối tượng khác đã có hành vi thông đồng, nâng khống giá trị cây, hợp thức hồ sơ dự toán để phê duyệt đặt hàng làm căn cứ thanh quyết toán trái quy định pháp luật, gây thiệt hại tài sản nhà nước khoảng 30 tỷ đồng. Ngoài ra còn xác định một số cây trồng mới, thay thế, bổ sung được các đối tượng nhập lậu từ Trung Quốc về Việt Nam. Cùng với quyết định khởi tố vụ án, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam 6 đối tượng. 1. Nguyễn Xuân Hành, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây Xanh Hà Nội. 2. Đỗ Quang Tiến, Giám đốc Xí nghiệp Cây Xanh.
Cây hoa cây cảnh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội. 3. Đỗ Khắc Tú Anh, Phó trưởng phòng Tài chính kế toán, Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị. 4. Nguyễn Thị Ngọc Lâm, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Định giá và Dịch vụ Tài chính Việt Nam. 5. Nguyễn Tuấn Nghĩa, Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển vì Nhân dân. 6. Kiều Thị Thúy, kế toán Công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển vì Nhân dân.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7. Hoàng Đình Văn, giám đốc công ty Hoàng Anh Phát.
Về tội buôn lậu theo quy định tại Điều 188 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 1 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục.
Điều tra triệt đề, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định, thu hồi triệt đề tài sản cho nhà nước.
Còn tại Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Tuần Giáo vừa triệt phá thành công.
Chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu 2 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng.
Tối ngày 31 tháng 7 tại khu vực bản Vánh 1 xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo.
Lực lượng công an bắt quả tang Sùng A Hử, sinh ngày 11 tháng 9 năm 2003, trú tại huyện Điện Biên Đông.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, khám xét người và phương tiện.
Lực lượng công an thu giữ hai gói chứa 2 kg ma túy đá, một xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sùng A Hử khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng bên kia biên giới.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được lực lượng chức năng đấu tranh mở rộng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề và cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch gần 1 tỷ đồng do Phạm Hoàng Hiệp sinh năm 1983, trú tại thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây đánh bạc này, gồm Phạm Hoàng Hiệp là đối tượng cầm đầu.
Nguyễn Văn Tú sinh năm 1994, chú phường Nguyên Bình, Lê Trọng Hà sinh năm 1989, Nguyễn Như Hiệu sinh năm 1992.
Đều trú tại xã Hải Nhân và Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1983, trú tại phường Trúc Lâm, thị xã Nghi Sơn.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Khám xét nở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 5 điện thoại di động, một laptop, nhiều bảng ghi lô đề.
Được biết từ đầu tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, đối tượng Hiệp và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn.
Đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề và cá độ bóng đá qua mạng xã hội như Zalo, Messenger và tin nhắn SMS trên điện thoại.
Với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Ngày 1 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Y tế cần tăng cường điều động chi viện nhân lực y tế cho các nơi nhiều ca lây nhiễm.
Văn bản nêu rõ, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, đòi hỏi phải tăng cường kịp thời nhân lực chống dịch.
Đặc biệt các bác sĩ, điều dưỡng viên điều trị, hồi sức cấp cứu cho các địa phương có số ca nhiễm rất cao như thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Đồng Tháp, Tiền Giang.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Y tế chủ động, khẩn trương hơn nữa trong việc chỉ đạo tổ chức tập huấn, nâng cao năng lực điều trị, hồi sức cấp cứu trên phạm vi cả nước.
Bộ trưởng Y tế căn cứ yêu cầu và khả năng đáp ứng chung trên bình diện toàn quốc, triển khai ngay phương án điều động, chi viện kịp thời cho các địa phương đang có nhiều ca lây nhiễm bệnh nặng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo tạo điều kiện thuận lợi để các cơ quan y tế địa phương nâng cao năng lực, tham gia lực lượng chi viện theo sự điều động của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Tối ngày 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục ban hành công điện số 17 CDUBNG về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó đáng chú ý, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã huy động tối đa các lực lượng cơ sở, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để toàn dân nâng cao ý thức tự giác, tự nguyện và chủ động tham gia phòng chống dịch.
Nghiêm túc thực hiện quy định của thành phố, kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế, cung cấp các lương thực, thực phẩm cho người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn dự trữ để người dân an tâm, ai ở đâu ở đấy.
Tại các khu vực cách ly, khu vực phong tỏa. Đặc biệt, công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tuyệt đối không để người dân di chuyển ra ngoài địa bàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội, trừ những người được chính quyền cho phép.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương của mình.
Thưa quý vị.
Cách đây vài ngày thì tình trạng khan.
Hiếm máu đã lên đến mức báo động khi nguồn dự trữ đã cạn kiệt.
Và trong bối cảnh tình hình nhu cầu sử dụng máu phục vụ trong điều trị và cấp cứu cho người bệnh luôn cần thiết.
Và ngay sau lời kêu gọi của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tiếng kêu cứu của người bệnh cần máu vang lên ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với sự chung tay lan tỏa của cộng đồng, số lượng người hiến máu đã tăng lên.
Và tại Hà Nội thì dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Thì nhiều người đã không ngại ngần đi hiến máu với mong muốn việc làm nhỏ bé của mình sẽ góp sức cùng đất nước chống dịch.
Dù trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội có mưa.
Thế nhưng bạn trẻ này đã đi hơn 30 km cùng một số người thân của mình đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để hiến máu.
Lượng người đến đăng ký hiến máu đã tăng lên trong những ngày vừa qua.
Và để đảm bảo công tác hiến máu được an toàn.
Tất cả mọi quy định về phòng dịch được đảm bảo tối đa trong từng công đoạn.
Như bắt buộc phải khai báo y tế, đo thân nhiệt và khoảng cách.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tới đây tại Hà Nội thì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương sẽ phát động chương trình Giọt hồng tri ân.
Đây là một chương trình rất đặc biệt nhằm huy động nguồn máu trong cộng đồng để khắc phục tình trạng khan hiếm máu hiện nay.
Và khi hiện nay mỗi người dân khi đến tham gia hiến máu thì hoàn toàn có thể dễ dàng đăng ký qua app hiến máu như thế này.
Điều này thì sẽ giúp người hiến máu khi đi đến các cơ sở hiến máu sẽ hạn chế được tình trạng là tiếp xúc.
Cũng như là đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Theo đó, khi đăng ký qua app, người hiến máu sẽ giảm thiểu thời gian chờ đợi đăng ký.
Cũng như bỏ qua bước kê khai điền phiếu.
Thông tin người hiến máu được cập nhật ngay trên hệ thống.
Và người hiến máu cũng sẽ hoàn toàn chủ động được lịch, địa điểm hiến máu phù hợp. Mình thì thông qua cái app, mình có cả cái app hiến máu của chương trình thì mình cũng thường đi hiến máu. Thì thực ra là trong cái tình hình dịch bệnh như này thì cũng thấy trên mạng là nhiều cái ca cấp cứu không có máu.
Vừa qua tại một số địa phương cũng như công an một số đơn vị địa phương trên cả nước đã phát động chương trình hiến máu tình nguyện.
Qua đó, hàng chục ngàn đơn vị máu được thu nhận.
Kịp thời giúp bệnh nhân điều trị tại các tỉnh phía Bắc.
Cũng như chi viện cung cấp hỗ trợ máu cho các bệnh viện ở khu vực phía Nam.
Đặc biệt đối với các bệnh nhân COVID-19 nặng. Chỉ trong vòng có 5 ngày vừa qua thì lượng người đến hiến máu ở các cái điểm hiến máu cố định cũng như là.
Hoạt động hiến máu lưu động ở Sơn La, ở Khoái Châu, Hưng Yên và ở các cái tỉnh khác ấy, đã tăng lên một cách rất là đáng kể.
Là vượt 200% hoặc thậm chí 300% so với dự kiến của chúng tôi.
Trong thời điểm tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Mỗi giọt máu đều quý giá và thấm đẫm nghĩa tình đồng bào trong mùa dịch.
Chung tay vì cả nước.
Thì mọi người lên nếu mà sức khỏe ổn định mà có thể.
Thì coi như lên hiến máu để vì coi mọi người dân.
Thực ra là cái hiến máu này nó cũng tốt cho cơ thể mình.
Cái thứ hai nữa là.
Mình hiến máu thì mình giúp cộng đồng.
Thì về sau ví dụ mình nhỡ đâu ra có chuyện không may thì cộng đồng sẽ hỗ trợ lại mình.
Thì cái đấy là hỗ trợ lại với nhau.
Thì nó cũng là điều rất là tốt.
nên là mình cũng mong muốn mọi người có thể ủng hộ cái chương trình này
Làm sao cung cấp cái lượng máu để các bác sĩ có thể cứu được người.
Vâng thưa quý vị.
Báo Lao động số ra ngày đầu tuần.
Có bài viết mang nhan đề.
Hỗ trợ tất cả người lao động nghèo không để về quê tự phát.
Nội dung bài viết đề cập đến việc từ 0 giờ ngày 2 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thêm 14 ngày với chỉ đạo dứt khoát tất cả người dân ai ở đâu ở đấy.
Và không để người dân về quê tự phát.
Để người dân yên tâm ở lại thực hiện giãn cách.
Lãnh đạo tp hcm khẳng định sẽ cấp đủ lương thực thực phẩm.
Và hỗ trợ cho tất cả người lao động nghèo mất thu nhập.
Với tinh thần không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc.
Để hỗ trợ cho người lao động gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện song song hai chính sách hỗ trợ.
Là gói 886 tỷ đồng theo nghị quyết 09 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Và gói 26.000 tỷ đồng theo nghị quyết 68 của chính phủ.
Nguyên tắc là mỗi đối tượng chỉ được hưởng một lần một chính sách hỗ trợ.
Nguyên tắc là những nhóm mà gói hỗ trợ bằng ngân sách của tp hcm không có.
Thì sẽ bổ sung.
Các nhóm nào trùng nhau thì sẽ thực hiện theo chính sách nào có chế độ hỗ trợ cao hơn.
Và để những người lao động yên tâm ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm đang yêu cầu các địa phương giả soát.
Nhóm lao động tự do là những bảo mẫu, thợ hồ, sửa xe, xe ôm công nghệ, bán báo dạo.
Nằm ngoài 6 nhóm đã nêu trong nghị quyết 09 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Để kịp thời hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có công văn gửi Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Về việc không tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức vào ngày mùng 5 tới ngày mùng 7 tháng 8.
Theo thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không tổ chức thi đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp.
Vào các ngày mùng 5, mùng 6 và mùng 7 tháng 8.
Do tình hình dịch COVID-19 còn phức tạp.
Toàn thành phố đang áp dụng cách ly xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện phòng chống dịch.
Ubnd tp giao Sở Giáo dục Đào tạo.
Căn cứ vào các quyết định của bộ và các quy định hiện hành.
Có trách nhiệm hướng dẫn thực hiện xét đặc cách công nhận tốt nghiệp.
Đối với các thí sinh đủ điều kiện thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Theo đúng quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Toàn thành phố có 3.324 thí sinh đủ điều kiện.
Đi thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt hai.
Số thí sinh này sẽ làm hồ sơ để xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có công văn yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài giảm phí giao dịch trên ATM, POS.
Xử lý qua napas và phí giao dịch chuyển khoản liên ngân hàng 24 trên 7.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 31 tháng 12 năm.
thông tin được đặt cho bộ giáo dục và đào tạo
Đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Công văn nêu rõ, trong bối cảnh dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp và.
Và nhằm triển khai nghị quyết số 63 nqcp của chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam.
Tiếp tục triển khai chính sách giảm phí dịch vụ chuyển mạch tài chính.
Và bù trừ điện tử năm 2021.
Cụ thể, giảm 50% phí dịch vụ chuyển mạch tài chính và bù trừ điện tử.
Cho các giao dịch trên ATM, POS so với mức phí đang áp dụng.
Giảm tối thiểu 75% phí dịch vụ chuyển mạch tài chính và bù trừ điện tử.
Cho các giao dịch chuyển khoản liên ngân hàng 24/7 so với mức phí đang áp dụng.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Thực hiện điều chỉnh giảm giá giao dịch trên ATM, POS, xử lý qua NAPAS.
Và phí giao dịch chuyển khoản liên ngân hàng 24/7 cho khách hàng.
Với mức giảm tối thiểu bằng mức giảm phí của NAPAS điều chỉnh giảm.
Thông tin mới của Bộ Nội vụ quy định bãi bỏ tiêu chuẩn về chứng chỉ ngoại ngữ.
Và chứng chỉ tin học đối với công chức chuyên ngành hành chính và văn thư.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
So với quy định hiện hành, tất cả ngạch công chức chuyên ngành hành chính và công chức chuyên ngành văn thư.
Không còn cần chứng chỉ ngoại ngữ và tin học.
Tuy nhiên, hai loại công chức này phải có kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin cơ bản.
Sử dụng được ngoại ngữ và tương đương với yêu cầu của vị trí làm việc.
Quy định này đã nhận được phản hồi tích cực của dư luận xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng việc bãi bỏ chứng chỉ ngoại ngữ tin học đối với công chức.
Chuyên ngành hành chính và văn thư là hoàn toàn phù hợp với xu hướng chung của đất nước hiện nay.
Bởi lẽ, Việt Nam đang thực hiện chủ trương cắt giảm thủ tục hành chính đối với người dân.
Doanh nghiệp thì đồng thời cũng phải cắt giảm bớt những thủ tục hành chính.
Những quy định rườm rà đối với đội ngũ công chức, viên chức để giảm áp lực về văn bằng, chứng chỉ không cần thiết.
Vị theo dõi các nội dung đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh. Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Đại Duy xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ hôm nay ngày 2 tháng 8 để phòng chống dịch Covid-19.
Trước thông tin trên thì người dân đã đổ xô đi mua lương thực thực phẩm.
Chỉ thị 16 không phải ngăn sông cấm chợ mà chỉ là hạn chế người dân ra đường đến mức tối đa khi không có nhu cầu chính đáng.
Để đảm bảo các quy định tốt nhất trong công tác phòng chống dịch.
Người dân vẫn có thể đi mua những mặt hàng thiết yếu trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, trong chiều và tối ngày 1 tháng 8, rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Đã đổ xô nhau đi mua nhu yếu phẩm về tích trữ, không đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng đã phải vất vả để hướng dẫn phân luồng giao thông.
Chính quyền địa phương sẽ luôn đảm bảo nhu yếu phẩm và các điều kiện cần thiết phục vụ người dân.
Không để tình trạng thiếu lương thực thực phẩm.
Ngay tại thời điểm này, rất cần sự chung tay ý thức chấp hành của mọi người trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhằm góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh tại tỉnh Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông thương tâm vào đêm 31 tháng 7 trên địa bàn của huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Khiến cho một người chết và 6 người bị thương, trong đó có hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù đang nằm viện điều trị, song chiến sĩ cảnh sát giao thông đã huy động được hơn 120 triệu đồng để ủng hộ gia đình.
Nghĩa cử cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong ngày 1 tháng 8, đoàn công tác Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã gửi lời chia buồn và động viên.
Tinh thần gia đình nạn nhân do hậu quả của vụ tai nạn gây ra, đồng thời gửi số tiền hỗ trợ 11 triệu đồng.
Cho người tử vong và 4 triệu 500 ngàn đồng cho mỗi nạn nhân bị thương.
Điều đặc biệt nhất là đồng chí Trần Thế Điệp là một trong hai cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện Hàm Tân.
Bị thương trong vụ tai nạn trên.
Theo hoàn cảnh gia đình ông Trương Xuân Sơn, đồng chí Điệp đã đăng lên mạng xã hội vận động giúp đỡ hơn 120 triệu đồng.
Để trao tận tay gia đình ông Sơn.
Đây là một hành động đáng biểu dương của đồng chí Điệp.
Mặc dù bản thân gặp tai nạn, nhưng đồng chí vẫn thể hiện được trách nhiệm và nghĩa cử cao đẹp của mình đối với gia đình các nạn nhân bị tai nạn.
Trước đó vào lúc 23 h đêm 31 tháng 7, tại chốt kiểm soát Covid-19 thuộc huyện Hàm Tân, một gia đình 5 người gồm hai vợ chồng và ba con.
Đi trên xe ba gác máy từ tp hcm về Nghệ An, đang dừng lại khai báo y tế thì bị xe tải tông từ phía sau.
Hậu quả làm em Trương Xuân Thinh 15 tuổi tử vong tại chỗ.
Bốn người còn lại trong gia đình bị thương.
Ngoài ra hai chiến sĩ cảnh sát giao thông cũng phải nhập viện cấp cứu.
Chuyển sang một hoạt động thiết thực khác.
Thưa quý vị, Công an thành phố Cần Thơ vừa phối hợp với Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ tổ chức hiến máu tình nguyện.
Góp phần bổ sung vào ngân hàng máu sạch của địa phương.
Trong bối cảnh tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, cả nước ta tập trung phòng chống dịch bệnh.
Tình trạng khan hiếm máu để cứu người đang ngày càng diễn ra trầm trọng.
Trước tình hình đó, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.
Trưởng ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện công an thành phố đã phát động cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu tình nguyện.
Với phương châm một giọt máu triệu tấm lòng.
Để đảm bảo an toàn, ban chỉ đạo đã bố trí giãn cách, thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang, sát khuẩn, đo thân nhiệt.
Cho gần 100 đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ tham gia hiến máu.
Đợt hiến máu lần này, ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện đã thu gần 90 đơn vị máu.
Góp phần bổ sung vào ngân hàng máu sạch của thành phố.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư và Bộ trưởng Bộ Công an.
Thông qua hai đợt phát động hiến máu tình nguyện, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị thuộc công an thành phố Cần Thơ.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện hơn 300 lượt chia sẻ phần nào khó khăn.
Kịp thời cung cấp cho những trường hợp cấp cứu và phẫu thuật cần nhiều máu.
Thưa quý vị, không chỉ là quả đấm thép trong đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Những ngày qua, thì cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3 thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn phối hợp với cơ quan công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tạo thành lá chắn thép trong phòng chống dịch Covid-19.
Tích cực chăm lo đời sống cho nhân dân trên địa bàn đơn vị thực hiện nhiệm vụ.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 16 để giãn cách xã hội, triển khai các giải pháp cấp bách để ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp Hcm.
Được điều động tăng cường cho công an các quận quyện trên địa bàn thành phố để phát huy hiệu quả trong phòng chống dịch và trấn áp các loại tội phạm.
Xác định đây là cái nhiệm vụ trọng tâm mà được Đảng, Nhà nước cũng như nhân dân giao, thì tập thể cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn đã quyết tâm cao nhất.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi đã phối hợp với địa phương để tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như là xử lý các lỗi vi phạm theo chỉ thị 16 về việc phòng chống dịch bệnh của Thủ tướng Chính phủ cũng như là cái chỉ thị 12 của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngoài ra chúng tôi cũng cử cán bộ chiến sĩ là tăng cường hỗ trợ các cái chốt kiểm soát phòng dịch, các cái điểm cách ly, các khu phong tỏa.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông và công an địa phương không quản ngại nắng mưa, kiểm soát tuyệt đối người và phương tiện ra vào thành phố, cương quyết xử lý các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch.
Nhận được mệnh lệnh cấp trên thì tôi xác định được đây được là nhiệm vụ trọng tâm nhất của Thủ tướng Chính phủ giao cho lực lượng Bộ Công an.
Khi nhận được lệnh ra quân thực hiện công tác phòng chống dịch thì chúng tôi đã đẩy quyết tâm cao nhất là sớm đẩy lùi dịch bệnh để cho ổn định tình hình lại của đất nước mình.
Từ khi có lực lượng vũ trang về, trong đó có lực lượng công an về thì tình hình nó ổn định hơn.
Người dân sẽ thấy cái hình ảnh và được nhận cái tuyên truyền giải thích và đề nghị thì bà con đảm bảo tốt hơn.
Thì hiện nay thì nhìn chung thì ban đêm thì ban ngày cũng vậy, thì bà con cũng ít ra đường.
Bên cạnh đó, cán bộ chiến sĩ Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 cũng tích cực vận động, hỗ trợ cho bà con nhân dân gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh trên địa bàn đơn vị thực hiện nhiệm vụ với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Từ khi đơn vị cảnh sát cơ động được phân công về hỗ trợ cho địa phương ở xã Phú Tây, Bình Chánh, Hồ Chí Minh.
Thì anh em rất là gắn bó, nhiệt tình với đơn vị ở lực lượng vũ trang ở địa phương để ngày đêm tuần tra đi là cùng là kiểm soát các điểm phòng chống dịch.
Và vừa rồi đó thì qua thông tin là hiện nay trên địa bàn xã có hơn 300 cư dân đang gặp nhiều khó khăn.
Anh em cũng đã hỗ trợ được là gần tấn gạo, rồi là 300 hộp cá, rồi 100 là ký cà, hơn 100 ký bắp.
Và là mấy trăm cái trứng gà vịt đã giúp phần nào cho hơn 100 hộ dân trên địa bàn xã cũng như ấp.
Qua cơn là khó khăn trong dịch bệnh.
Những hoạt động có ý nghĩa thiết thực của lực lượng cảnh sát cơ động đã góp phần xây dựng hình ảnh đẹp và niềm tin yêu của quần chúng nhân dân đối với lực lượng công an.
Bên cạnh đó, động viên nhân dân cùng với các cấp chính quyền nhanh chóng vượt qua khó khăn, đẩy lùi dịch bệnh.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
hà nội tạo mọi lực lượng công an
Mọi điều kiện thuận lợi cho hàng hóa thiết yếu được lưu thông nhanh chóng.
Hành động đẹp, thượng úy công an giúp sản phụ mang song thai vượt cạn thành công.
Phản ứng nhanh nhạy và xử lý tình huống chính xác.
Là việc không phải ai cũng có thể làm tốt.
Khi tham gia giao thông.
Và trong đoạn clip ngay sau đây, quý vị và các bạn sẽ thấy.
Những khả năng đó hữu dụng như thế nào?
Khi lâm vào những tình huống hiểm nghèo.

Cục Hàng hải Việt Nam cho biết, theo thông tin cập nhật.
Từ các hãng tàu, giá cước vận tải biển đã bao gồm phụ phí.
Đối với mỗi container 40 feet cao nhất ở mức.

còn thấp nhất là tám usd
còn thấp nhất là tám usd

Mức giá cao nhất được áp dụng trên tuyến vận tải biển.
Từ cảng Cái Mép đến bờ đông nước Mỹ.
Như vậy đến thời điểm này đã có ít nhất là 4.

với mức giá hiện đã cao gấp mười bốn lần so với đầu năm hai nghìn hai mươi
với mức giá hiện đã cao gấp mười bốn lần so với đầu năm hai nghìn hai mươi

Theo lãnh đạo Cục Hàng hải Việt Nam, giá cước vận tải biển quốc tế.
Hiện đang tuân theo cơ chế thị trường.
Hiện các cơ quan chức năng cũng chưa có.

trong những ngày trước đây do những trục chặt về hệ thống đăng ký
thẻ ưu tiên luồng xanh nên nhiều người đã không đăng ký được giấy nhận diện
Ưu tiên luồng xanh nên nhiều người đã không đăng ký được giấy nhận diện.

gây ủn tắc tại một số cửa ngõ và thủ đô

vậy nhưng hà nội đã kịp thời tháo gỡ khó khăn này

Khác với những ngày đầu tiên thực hiện chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thủ đô.
Giao thông quốc lộ 5 qua địa bàn huyện Gia Lâm đã thông thoáng hơn.

Những xe chưa có thẻ vẫn được tạo điều kiện qua chốt.
Nếu tài xế và người ngồi trên xe đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch.
Những cái xe mà.
nếu các xe qua chốt mà chở hàng thiết yếu mà chưa có thể nhận diện luồng xanh

Thì điều đầu tiên là phải có kết quả xét nghiệm âm tính có giá trị trong vòng 72 giờ.
Cái thứ hai là phải chứng minh được mặt hàng đó là mặt hàng thiết yếu.
Hoặc là những cái mặt hàng để phục vụ trong công tác phòng chống dịch.
Thì chúng tôi tạo điều kiện và hướng dẫn cho mọi phương tiện là vào khai báo y tế.
Theo đúng cái tinh thần quy định để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát số 5, khu vực cầu Phù Đồng, tình trạng ùn tắc cũng đã không diễn ra.
Các phương tiện có thẻ luồng xanh đều được đi qua mà không gặp bất cứ trở ngại nào như những ngày trước đây.
Thời gian mấy ngày hôm nay ở đây là các phương tiện luồng xanh cũng được Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như Sở Giao thông Vận tải các tỉnh đang tạo điều kiện là cấp cho rất là nhiều.
Nên là phương tiện đi qua các chốt tại vị trí này cũng đã đảm bảo lưu thoát được thông suốt.
Thứ hai, các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu có đủ điều kiện về an toàn theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Từ lái xe đến các cái hàng hóa trên xe.
Chúng tôi đã tạo điều kiện cho đi lưu thông qua chốt để nhanh nhất.
Đến nay đã qua hơn một tuần Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội, Hà Nội vẫn ghi nhận số ca mắc trên địa bàn gia tăng.
Do vậy, việc siết chặt công tác quản lý là hết sức cần thiết.
Các tài xế chở hàng hóa, đồ thiết yếu ra vào thủ đô trong thời gian này.
Cần nắm rõ các quy định về công tác phòng chống dịch, đặc biệt là các loại giấy tờ cần thiết phải mang theo.
Để xuất trình với cơ quan chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch. Những quy định mới của Luật Cư trú 2020 đã và đang được người dân ủng hộ bởi các quy định của luật đều gắn chặt với cuộc sống của từng gia đình. Đơn cử như việc thay vì phải.
các tài xế chở hàng hóa đồ thiết yếu ra vào thủ đô trong thời gian này

Đánh giá cao bởi thời gian thủ tục tiếp nhận hồ sơ đã được rút ngắn.
Làm thủ tục nhanh nhanh được lấy, chúng tôi phấn khởi nhất. Trước kia thủ tục dày dàng đến bây giờ chúng tôi cảm thấy phấn khởi. Từ trước là từ ngày mà sáp nhập xã đến bây giờ, các đồng chí công an làm rất tốt mà cảm thấy chúng tôi rất tin tưởng cái bộ phận các đồng chí công an làm việc. Luật cư trú năm 2020 có nhiều điểm mới, vì vậy để người dân tiếp cận nhanh chóng với các quy định này.
Tại tất cả các trụ sở công an xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đều niêm yết công khai các thủ tục liên quan đến giải quyết cư trú theo luật mới.
Đồng thời, lồng ghép nhiều phương thức tuyên truyền những điểm mới của luật đến mỗi người dân.
Nhằm khắc phục những vướng mắc khi thực thi luật trong thực tiễn.
Đối với luật cư trú năm 2021 thì là chúng tôi tập trung vào những điểm ưu việt.
Giảm thiểu thủ tục hành chính trong luật cư trú năm 2021.
Ví dụ như là thực hiện dịch vụ công, hàng ngày chúng tôi đều chỉ đạo cán bộ chiến sĩ là.
Kiểm tra yêu cầu của công dân trên hệ thống dịch vụ công và trả lời kết quả cho công dân.
Đảm bảo dân không phải đi lại.
Cái thứ hai là liên quan đến việc thực hiện việc truyền khẩu.
Nay là không phải xin cái giấy chuyển đi của nơi cư trú cũ. Những cái nội dung.
Ví dụ chúng tôi tập trung vào những nội dung ưu việt của luật cư trú năm 2020.
Áp dụng và triển khai trên địa bàn.
Làm cho nhân dân.
Hiểu và ủng hộ.
Hiện các thủ tục liên quan đến đăng ký thường trú, tạm trú do lực lượng công an cấp cơ sở triển khai.
Cùng với đó, thông tin trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phải luôn được bổ sung, cập nhật, chỉnh sửa sát với tình hình thực tế dân cư tại địa bàn.
Điều này cũng đặt ra những yêu cầu đối với công tác quản lý cư trú đối với lực lượng này.
Cư dân sinh sống trên địa bàn thì sẽ có cái sự biến động liên tục.
Thay đổi hàng ngày hàng giờ.
Nên là công tác nắm tình hình, nắm địa bàn của chúng tôi gặp khá nhiều khó khăn.
Khi mà có những cư dân thì không cư trú trên địa bàn.
Hoặc là đã thay đổi về cái cư trú.
Và cái khó khăn thứ hai là nhiều khi là người dân thì cũng còn thờ ơ.
Nên là công an phường cũng phải làm công tác tuyên truyền vận động rất nhân dân.
Để nhân dân hiểu và phối hợp với các lực lượng công an phường thực hiện cái đề án này.
Từ ngày 1 tháng 7, với những thay đổi lớn về đăng ký thường trú tạm trú trong luật cư trú 2021.
Người dân sẽ được thụ hưởng nhiều tiện ích. Cùng với công tác tổ chức triển khai của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cũng cần nên chủ động tìm hiểu những quy định mới của luật, qua đó tận dụng tối.
Đa những tính năng ưu việt của công nghệ thông tin hiện đại, tiết kiệm thời gian khi giải quyết các.
Thủ tục liên quan đến cư trú.
Chủ động, nhanh chóng và kịp thời là những điều mà người dân đánh giá về Thượng úy Lê Minh Soàn.
Cán bộ công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khi đồng chí kịp thời hỗ trợ.
Một sản phụ mang song thai chuyển dạ sớm, giúp sản phụ vượt cạn thành công trong tình huống cực kỳ nguy hiểm.
Lực lượng công an luôn sẵn sàng có mặt mọi lúc, mọi nơi để kịp thời hỗ trợ nhân dân vượt qua những khó khăn.
Trong cuộc sống. Và hành động đẹp này của đồng chí Soàn là minh chứng rất rõ nét.
Góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7, trong lúc trực ban đơn vị, Thượng úy Soàn nhận được điện.
Thoại của chị Nguyễn Thị Trang, sinh năm 1992, trú tại phường Mỹ Thạnh, báo chị đang mang song thai.
Tuần tuổi, hiện ở nhà một mình và đau bụng dữ dội, có dấu hiệu sinh. Nhanh chóng xác định nơi.
Của chị Trang, Thượng úy Soàn lập tức đến và đưa chị Trang đến bệnh viện kịp thời.
Liên hệ với lực lượng y tế của phường và lực lượng y tế của phường cũng nhanh chóng xuống và tôi và.
Một chị cán bộ y tế của phường đã tiến hành đưa chị Trang lên xe ô tô chuyên dụng, đỡ chị Trang lên.
Tôi thì lái xe, còn chị cán bộ y tế thì ngồi phía sau để hỗ trợ cho chị Trang.
Khi mà tiếp nhận thì bệnh viện đã tổ chức cấp cứu kịp thời tất cả các khoa phòng.
Thì phối hợp nhau nhịp nhàng giữa sản với nhi để sản vừa sanh xong thì hai em bé được chuyển thẳng.
Qua bên cấp cứu nhi để nằm trong lòng hấp và hỗ trợ hô hấp cho hai bé. Thì theo chuyên môn đánh giá thì.
Nếu mà trường hợp này mà nếu đến trễ, trễ khoảng chừng 10 phút, 15 phút thì rất nguy hiểm đến tính mạng.
Được biết, chồng của chị Trang đang làm việc ở xa, chị lại trở dạ sớm so với dự.
Sinh nên chị chỉ có một mình trong tình huống nguy kịch ấy. Sự hỗ trợ kịp thời của đồng chí Soàn.
Và các y bác sĩ đã giúp chị Trang hạ sinh hai bé gái an toàn. Em cũng rất cảm ơn mấy anh em bác sĩ.
Này với bên mấy anh công an này kìa. Không phải riêng tôi nhưng mà bất kỳ cán bộ chiến sĩ nào.
Trong lực lượng công an dân sẽ vì nhân dân phục vụ mà kịp thời đến để giúp đỡ cho người dân khi người.
Sau này, các con sẽ nghe mọi người xung quanh kể lại quá trình ra đời đặc biệt của.
Mình. Còn hiện tại, chúng ta một lần nữa được nghe kể về tấm gương của người chiến sĩ công an đã.
Không ngại gian khó, luôn sẵn sàng mọi lúc, mọi nơi vì nhân dân phục vụ.